Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành khung kế hoạch thời gian năm học 2020-2021 đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên trong toàn quốc.
Theo đó, thời gian tựu trường sớm nhất là vào ngày 1 tháng 9 và tổ chức khai giảng vào ngày 5 tháng.
Học kỳ 1 sẽ kết thúc trước ngày 16 tháng 1 năm 2021, hoàn thành kế hoạch giáo dục học kỳ 2 trước ngày 25 tháng 5 và kết thúc năm học trước ngày 31 tháng 5.
Riêng về thi tốt nghiệp trung học phổ thông, thi học sinh giỏi quốc gia và thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia sẽ theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ quyết định cho học sinh nghỉ học trong trường hợp thời tiết quá khắc nghiệt, thiên tai và bố trí học bù, bảo đảm thời gian nghỉ của giáo viên trong năm học.